Nam để làm từ thiện. Sự hy sinh của Phi Nhung là tấm gương sáng cho mọi người, mong Phi Nhung ra đi thanh thản. Trong không khí xúc động, thầy Thích Nhật Từ, trụ trì Chùa Giác Ngộ đã có những chia sẻ về ca sĩ Phi Nhung ở lần gặp cuối cùng trước khi cô mắc bệnh. Thầy Thích Nhật Từ cho biết, tôi đã gặp Phi Nhung vài ngày trước khi nữ ca sĩ nhiễm bệnh Covid-19. Khi đó, tôi có hỏi Phi Nhung rằng Phật tử đã tiêm vaccine chưa? Thì Phi Nhung trả lời rằng, dạ con muốn nhường cơ hội chích vaccine cho người khác.
Vài hôm nữa sang Mỹ diễn con sẽ trích luôn.
Và chỉ sau đó vài ngày, tôi hay tin Phi Nhung mắc bệnh.
Một người thân của Phi Nhung cũng tiết lộ vì sợ tốn vaccine ở Việt Nam mà cô đã từ chối.
Nhưng phần cho người khác, chọn ở lại cùng bà con chống dịch.
Chọn không chích ngừa vì nghĩ mình sẽ về Mỹ cho đỡ tốn vaccine ở Việt Nam.
Thắng con Covid-19 rồi mới đi, người thân Phi Nhung nghẹn ngào.
Phi Nhung từng thu âm nhiều ca khúc Phật giáo do tôi sáng tác và lần nào cô ấy cũng không lấy tiền.
Gần đây nhất, Phi Nhung có ngỏ lời nhờ tôi sáng tác một ca khúc để tặng cho các con nuôi của cô.
Tuy nhiên vì chưa ưng ý với phòng thu nào tại Việt Nam và chờ sang Mỹ thu âm.
Nên đến nay, ca khúc ấy vẫn chưa được hoàn thiện.
Tôi rất tiếc vì sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung. Cô ấy đã hy sinh sau những đóng góp cho cuộc đời.
Cũng trong buổi lễ, những video clip chia.
Buồn và nói lời tiễn biệt ca sĩ Phi Nhung đã được các đồng nghiệp của giọng ca 7X như.
Diva Thanh Lam, danh ca Thái Châu, ca sĩ Phương Thành chia sẻ với Chùa Giác Ngộ.
Buổi lễ tưởng niệm trực tuyến ca sĩ Phi Nhung đã thu hút hàng trăm nghìn khán giả theo dõi.
Có thể nói, sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung đã để lại niềm thương tiếc vô hạn trong lòng người hâm mộ.
Trên trang cá nhân, anh Tommy, em ruột ca sĩ Phi Nhung cũng không giấu nổi đau buồn khi hay tin chị mất.
Anh nghẹn ngào viết.
Chị yêu của em, cuộc đời chị đã vất vả lắm rồi, chị hãy yên nghỉ. Em không tin đây là sự thật.
Trước đó, khi ca sĩ Phi Nhung mắc bệnh và chuyển nặng.
Anh Tommy từng nguyện cầu giảm tuổi thọ của mình để cầu nguyện bình an cho chị gái.
Không những thế, anh còn viết bức tâm thư khá dài, bày tỏ tình cảm dành cho người chị mà anh rất mực kính yêu.
Em trai Phi Nhung viết.
Chị hai yêu của em, đã 5 năm rồi chị em mình chưa gặp lại nhau phải không chị?
Lần cuối cùng hai chị em mình gặp nhau tại Đức.
Trong tâm trí của em, sâu tận đáy lòng của em, chị là một người mẹ em luôn tôn kính.
Chị kêu em đi hướng Tây, em đều làm theo ý chị.
Chị thích em sang nước ngoài sống, em cũng làm theo ý của chị.
Chỉ cần chị không thích em điều gì, em đều thay đổi.
Em luôn làm theo ý của chị dạy bảo em.
Trong gia đình, em là người luôn ít để chị phải lo lắng nhất, cũng là người chị đặt hy vọng lên em nhiều nhất.
tất cả cuộc sống hiện tại em bây giờ em luôn làm theo ý của chị
Giờ em đã không làm cho chị thất vọng về thằng em này.
Chị còn hứa với em nhiều thứ lắm, em còn phải gặp chị để nhõng nhẽo khi mỗi bữa ăn, em cần chị gắp từng món ăn cho em ăn.
Mỗi khi chị em mình gặp, tối đi ngủ chị luôn hỏi em có lạnh không em, hay nóng để chị giảm nhiệt độ trong phòng.
Tuy em lớn rồi, có gia đình rồi, có cuộc sống riêng rồi, nhưng với chị, em luôn luôn là một đứa bé.
Chị luôn thường nói với em như vậy.
Ca sĩ Phi Nhung nhiễm covid.
Vào giữa tháng 8 năm 2021 và nhập viện Bệnh viện Gia An 115.
Đêm ngày 26 tháng 8, ca sĩ Phi Nhung được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy trong tình trạng hôn mê.
Đặt nội khí quản thở máy, oxy cao, huyết áp tụt.
Trong đêm, Bệnh viện Chợ Rẫy đã tiến hành lọc máu để giải quyết cơn bão cytokine.
Tuy nhiên, cơn bão cytokine bùng phát liên tục.
Mặc dù ca sĩ Vi Nhung đã âm tính với COVID-19.

Cơn bão cytokine đã làm cho nữ ca sĩ viêm hệ thống do nhiễm trùng có suy đa cơ quan.
Sau một tháng dồn sức điều trị với nhiều biện pháp thở máy, lọc máu, ECMO, thuốc men.
Nhưng ca sĩ Phi Nhung đã ra đi vào trưa ngày 28 tháng 9 tại bệnh viện Chợ Giấy.
Trước đó, trong suốt thời gian điều trị bệnh, tình trạng sức khỏe của Phi Nhung đã có lúc chuyển biến tốt.
Nhưng lại trở nặng ngay sau đó.
Theo đánh giá của bác sĩ điều trị, ca sĩ Phi Nhung nhiễm COVID-19.
Và bị cơn bão cytokine rất nặng.
Khi lọc máu liên tục và dùng những màng lọc đặc hiệu thì có giảm.
Nhưng ngừng lọc thì cơn bão cytokine bùng lên lại.
Tại Việt Nam, thuật ngữ cơn bão cytokine được biết đến nhiều hơn.
Khi xuất hiện đại dịch COVID-19 vào đầu năm 2020.
Người được nhắc đến đầu tiên và nhiều nhất thời điểm đó là bệnh nhân thứ 91, phi công người Anh.
Và rất nhiều bệnh nhân COVID-19 gặp phải cơn bão cytokine, trong đó có ca sĩ Phi Nhung.
Vào tháng 4 năm 2020, Sở Y tế tp hcm cho biết.
Hầu hết những bệnh nhân nguy kịch và tử vong do nhiễm covid mười chín.
Đều không có biểu hiện lâm sàng nghiêm trọng trong giai đoạn đầu của bệnh.
Một số chỉ thấy có sốt nhẹ, ho hoặc đau nhức cơ.
Những bệnh nhân này đột ngột xấu đi ở giai đoạn sau của bệnh.
Hoặc đang trong quá trình hồi phục với sự xuất hiện của hội chứng suy hô hấp cấp tính.
Và suy đa tạng xảy ra nhanh chóng, dẫn đến tử vong trong một thời gian ngắn. Sự ra đi của Phi.